Thực hiện theo chỉ thị của chính phủ về việc cách ly toàn quốc từ ngày 1 đến hết ngày 15 tháng 4.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã ra văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan nghiêm túc thực hiện để phối hợp phòng chống dịch COVID-19.
Hiện các trạm đăng kiểm đã tạm dừng việc nhận giám định kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho các phương tiện xe cơ giới.
Tuy nhiên, trong thời gian này, có khá nhiều phương tiện xe cơ giới trên cả nước đã đến kỳ hạn phải giám định xe theo quy định.
Nếu cố tình điều khiển phương tiện xe cơ giới đã hết hạn tham gia giao thông.
Người điều khiển phương tiện vẫn sẽ bị xử phạt theo các quy định hiện hành như bình thường.